Mở đầu là các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng.
Đối với Bùi Thị Kim Dung, 39 tuổi, ngụ ấp Vĩnh Yên, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, vào năm 2001, Dung đứng ra tổ chức đầu thảo hụi có giá trị từ 500.000 đồng đến 5 triệu đồng.
Tại địa phương để hưởng tiền hoa hồng. Tháng 7 năm 2019, nhiều hụi viên muốn hốt hụi, song Dung mất khả năng cân đối.
Không còn tiền giao hụi nên tuyên bố vỡ hụi. Tại thời điểm vỡ hụi còn 41 dây hụi chưa kết thúc.
Được mở trong thời gian từ tháng 6 năm 2017 đến tháng 6 năm 2019, trong 41 dây hụi chưa kết thúc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đã chứng minh được 28 dây hụi mà Dung có hành vi gian dối.
Nhằm chiếm đoạt số tiền là 6 tỷ 257 triệu 730 nghìn đồng. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh.
Đang mở rộng điều tra, củng cố hồ sơ, xử lý đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Lừa đảo bán khẩu trang qua mạng, chiếm đoạt số tiền 25 triệu đồng. Đối tượng Nguyễn Văn Long, 31 tuổi.
Trú tại xã Nam Sơn, thành phố Bắc Ninh.
Đã bị cơ quan công an huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Khoảng đầu tháng 2 năm 2020, Long kết bạn Zalo và bán cho chị Nguyễn Thị Phương tại huyện Yên Phong.
Một thùng khẩu trang với giá là 6 triệu đồng. Sau đó biết chị Phương có nhu cầu lớn về khẩu trang.
Long tiếp tục liên hệ mời bị hại mua hàng. Sau khi thỏa thuận, Long đề nghị chị Phương chuyển tiền đặt.
Cọc để mua 23 thùng khẩu trang, chuyển khoản trước vào tài khoản của Long là 25 triệu đồng.
Hẹn ngày giao hàng là ngày 14 tháng 2 năm 2020. Tuy nhiên đến ngày hẹn, Long không chuyển hàng như cam kết.
Đồng thời xóa Zalo, chặn số điện thoại của chị Phương, chiếm đoạt luôn số tiền 25 triệu đồng của nạn nhân.
Ngày hôm qua, khi đang tuần tra kiểm soát khu vực mốc 678 thuộc địa bàn xã Trường Hà, huyện Hà Quảng, tỉnh Cao Bằng.
Tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu Sóc Giang phát hiện 10 công dân gồm 5 nam và 5 nữ.
Nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc vào Việt Nam. Qua kiểm tra xác minh, các công dân thường trú tại.
Tỉnh Thái Bình, Lạng Sơn, Phú Thọ và Bắc Giang đều xuất cảnh trái phép đi lao động tại Quảng Tây Trung.
Quốc từ tháng 10 năm 2019, nhưng do tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, các nhà máy.
Xí nghiệp Trung Quốc đều đóng cửa nên 10 công dân trên đã quay trở về Việt Nam qua mốc 678.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, đồn biên phòng cửa khẩu Sóc Giang đã lấy lời khai cá nhân.
Kiểm tra thân nhiệt, lập hồ sơ quản lý và bàn giao cho trung tâm y tế huyện để cách ly theo đúng quy định.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có diễn biến phức tạp, nhiều địa phương trên cả nước.
Đã xuất hiện thêm ca nhiễm mới. Tỉnh Quảng Nam đã và đang triển khai nhiều biện pháp quyết liệt để.
Phòng chống dịch, trong đó đặc biệt tăng cường kiểm soát dịch bệnh từ biên giới Việt Lào, kịp thời.
Nắm bắt các hoạt động giao thương khu vực biên giới, nhất là đối với những người dân đến từ vùng có yếu.
Tố dịch tễ qua nước thứ.
Cuba về Việt Nam.
Khu vực cửa khẩu Nam Giang, Việt Nam, Sê Công, Lào, lưu lượng người xuất nhập cảnh qua lại thường xuyên diễn ra.
Trong số này có không ít là người dân các bộ tộc Lào, công nhân tại các nhà máy thủy điện, công ty xây dựng.
Sang thăm thân, làm ăn, mua bán hàng hóa.
Những ngày này, cùng với việc kiểm tra các thủ tục xuất nhập cảnh theo quy định.
Thì lực lượng biên phòng, hải quan tại trạm kiểm soát Liên hợp Nam Giang.
Còn làm nhiệm vụ tuyên truyền phòng dịch COVID-19 cho bà con. Khi lên thông tin đại chúng thì cũng người dân cũng có với hành khách cũng có ý thức về vấn đề dịch bệnh, nên là hành khách thì khi nào cũng ý thức được thì đeo khẩu trang việc này nọ theo cái tuyên truyền của.
Đi cùng với công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho bà con, du khách khi qua lại cửa khẩu.
Thì lực lượng làm nhiệm vụ tại trạm kiểm soát liên hợp cửa khẩu Nam Giang.
Còn quán triệt nghiêm các chỉ thị.
Công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Các bộ ngành liên quan và Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Trong triển khai các biện pháp quyết liệt phòng chống dịch COVID-19.
Tăng cường kiểm soát, giám sát hoạt động xuất nhập cảnh, đo thân nhiệt.
Kiểm tra sức khỏe y tế đối với hành khách, những người đi lại khu vực cửa khẩu.
Trang cấp khẩu trang y tế và nước rửa tay sát khuẩn.
Để phục vụ cho cán bộ công chức và cho hành khách xuất nhập cảnh.
Và đồng thời chúng tôi tăng cường kiểm tra giám sát về buôn lậu.
Khẩu trang y tế và nước sát khuẩn để mà ổn định.
Để đảm bảo an toàn khu vực biên giới, tỉnh Quảng Nam chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Tiếp tục triển khai biện pháp phòng chống dịch bệnh chặt chẽ, đồng bộ.
Phối hợp kiểm soát nghiêm ngặt tại khu vực cửa khẩu.
Hạn chế đồng bào hai bên biên giới đi lại thăm người thân.
Cũng như đảm bảo việc trực y tế, sẵn sàng chủ động ứng phó với mọi tình huống.
Ngoài ra, lực lượng chức năng tại khu vực cửa khẩu.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với ngành chức năng của huyện Đắc Trưng, tỉnh Sê Công, Lào.
Trong việc trao đổi thông tin, kịp thời nắm bắt các hoạt động giao thương khu vực biên giới.
Nhất là đối với người dân đến từ vùng có yếu tố dịch tễ qua nước thứ ba về Việt Nam.
Ngân hàng Nhà nước sắp ban hành thông tư hướng dẫn hỗ trợ khách hàng chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Đây là thông tin từ cuộc họp vào chiều ngày hôm qua mùng 10 tháng 3.
Do Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Lê Minh Hưng chủ trì.
Thông tư hướng dẫn cơ cấu lại thời hạn trả nợ, miễn, giảm lãi vay, giữ nguyên nhóm nợ.
Nhằm hỗ trợ khách hàng chịu ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Có thể sẽ được Ngân hàng Nhà nước ban hành trong một vài ngày tới.
Ngân hàng Nhà nước cho biết mục đích là nhằm tạo điều kiện tối đa về thẩm quyền trách nhiệm.
Để các tổ chức tín dụng phối hợp cùng với khách hàng vay vốn xem xét quyết định mức độ thời gian.
Hỗ trợ doanh nghiệp tái cơ cấu các khoản vay do tác động của dịch bệnh.
Theo dự thảo, doanh nghiệp có thể được cơ cấu nợ tới 90 ngày sau khi nhà nước công bố hết dịch.
Ngoài ra, thông tư mới cũng sẽ làm rõ trách nhiệm của các tổ chức tín dụng và khách hàng vay vốn.
Khi thực hiện chính sách hỗ trợ này, đảm bảo đúng đối tượng, tính khách quan và không được lợi dụng.
Tổng cục Thuế vừa có văn bản hướng dẫn việc gia hạn nộp thuế, miễn tiền chậm nộp.
Do ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, Tổng cục Thuế đề nghị Cục Thuế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Triển khai việc thực hiện gia hạn nộp thuế, miễn tiền chậm nộp cho người nộp thuế.
Theo các quy định của luật quản lý thuế và các văn bản hướng dẫn thi hành.
Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp bị thiệt hại lớn, gặp khó khăn trong sản xuất và tiêu thụ hàng hóa dịch vụ.
Không có khả năng nộp thuế đúng hạn do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Tổng cục Thuế cũng yêu cầu để được gia hạn nộp thuế, người nộp thuế phải lập và gửi hồ sơ.
Đề nghị gia hạn nộp thuế tới cơ quan thuế quản lý trực tiếp người nộp thuế.
Theo Tổng cục Thuế, do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, nhiều doanh nghiệp bị thiệt hại lớn.
Gặp khó khăn trong sản xuất và tiêu thụ hàng hóa, dịch vụ, không có khả năng nộp thuế đúng hạn.
Do vậy mà việc gia hạn nộp thuế, miễn tiền chậm nộp do ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Nhằm giúp người nộp thuế kịp thời vượt qua khó khăn.
Ban Quản lý Bảo trì và Khai thác Quốc lộ 5, Tổng Công ty Phát triển Hạ tầng và Đầu tư Tài chính Việt Nam.
Thông tin là từ ngày 12 tháng 3 năm 2020, hai trạm thu phí trên quốc lộ 5 sẽ chính thức thu phí điện tử tự động không dừng ETC.
Theo đó, các xe ô tô đã dán thẻ thu phí tự động của công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC.
Và nạp đủ tiền vào tài khoản khi lưu thông vào làn thu phí ETC sẽ được sử dụng dịch vụ thu phí ETC.
Khi đó, khách hàng không mua vé giấy để tránh trả phí hai lần.
Đối với các xe chưa dán thẻ thu phí tự động của công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí tự động VETC.
Hoặc đã dán thẻ nhưng chưa nạp đủ tiền vào tài khoản giao thông.
Theo mức thu phí của trạm, không lưu thông vào làn thu phí ETC.
Để hỗ trợ các chủ phương tiện, mỗi trạm thu phí trên quốc lộ 5 sẽ được bố trí hai điểm cung cấp dịch vụ dán thẻ.
Mở tài khoản giao thông, miễn phí dán thẻ lần đầu.
Thời gian bắt đầu từ ngày 11 tháng 3 năm 2020.
Đối với các phương tiện sử dụng vé tháng, vé quý và phương tiện được miễn giảm phí.
Chủ phương tiện cần đưa xe đến dán thẻ, nạp tiền để lưu thông qua làn thu phí ETC được nhanh chóng, thuận tiện.
Chiều qua, Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN hẹp lần thứ 26 được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng đã có những kết quả chính thức.
Những nội dung quan trọng được thảo luận trong hội nghị.
Cơ bản được nhất trí thông qua.
Tại hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN hẹp lần thứ 26, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã chính thức thông qua 12 đề xuất về sáng kiến.
Ưu tiên hợp tác kinh tế của Việt Nam trong năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Với sáng kiến còn lại liên quan đến giảm cước chuyển vùng quốc tế, các bộ trưởng cũng thông qua.
Nhưng giao các cơ quan chuyên môn cần làm rõ thêm một số vấn đề kỹ thuật trước khi có thể triển khai chính thức.
Các ưu tiên này cơ bản dựa trên ba định hướng chính, đó là thúc đẩy liên kết và kết nối kinh tế khu vực nội khối ASEAN.
Đẩy mạnh quan hệ đối tác vì hòa bình và phát triển bền vững, nâng cao năng lực thích ứng và hiệu quả hoạt động của ASEAN.
Các sáng kiến mà chúng tôi nói đến mà Việt Nam đã nêu lên và được thông qua trong hội nghị bộ trưởng ngày hôm nay.
Tập trung chủ yếu vào các lĩnh vực về thương mại điện tử, thương mại hàng hóa, năng lượng, công nghệ thông tin.
Nông nghiệp, phát triển bền vững, tài chính, rồi các cái hoạt động về đổi mới sáng tạo, về thống kê, vân vân.
Thế thì việc thông qua các sáng kiến ưu tiên này chính là một kết quả rất quan trọng để giúp khẳng định vai trò trung tâm của ASEAN.
Để hướng tới cái củng cố đoàn kết của khu vực và tăng cường sức mạnh của nội khối.
Cũng như là khẳng định cái vai trò của cái cộng đồng kinh tế ASEAN.
Và đặc biệt là cái khả năng chủ động.
Ứng phó trước những cái cơ hội và các thách thức đang nổi lên trong bối cảnh khu vực của toàn cầu.
Ngoài ưu tiên thảo luận về hợp tác nội khối, hội nghị lần này cũng thảo luận tìm giải pháp cho các vấn đề tồn tại trong hợp tác ngoại khối.
Cụ thể, hội nghị lần này đã thảo luận định hướng hợp tác liên quan đến một số đối tác cần sớm có định hướng mới.
Như thời điểm khởi động rà soát hiệp định thương mại hàng hóa ASEAN Ấn Độ, hợp tác với Hàn Quốc.
Tại hội nghị, các bộ trưởng ASEAN cũng nhấn mạnh sẽ thúc đẩy việc kết thúc đàm phán và ký kết hiệp định đối tác toàn diện khu vực trong năm 2020.
Hiệp định Đối tác Toàn diện khu vực là một phần quan trọng trong chính sách thương mại của ASEAN.
Là một trong những ưu tiên trong năm chủ tịch của ASEAN hai nghìn.
Chúng tôi vẫn đang đi đúng hướng để ký hiệp định này.
Vào tháng 11 năm 2020. Hôm nay, chúng tôi đã điểm lại những tiến triển trong quá trình đàm phán.
Và kêu gọi các quan chức nỗ lực tối đa để chuẩn bị cho các văn kiện có thể xem xét kỹ vào cuối năm nay.
Ngoài ra, bên lề hội nghị đã diễn ra phiên tham vấn Bộ trưởng Kinh tế ASEAN với Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN vào sáng nay.
Nhằm lắng nghe, trao đổi quan điểm với khu vực tư nhân để ASEAN xây dựng chính sách một cách phù hợp, hỗ trợ doanh nghiệp phát triển bền vững.
Các bộ trưởng kinh tế ASEAN ghi nhận sự cần thiết để thiết lập một nền tảng hợp tác công tư.
Hợp kỹ thuật số cho ASEAN, hỗ trợ các doanh nghiệp siêu nhỏ, nhỏ và vừa chuyển đổi số.
Nhờ đó, các doanh nghiệp ASEAN sẽ có cơ hội cạnh tranh với các nền kinh tế lớn khác.
Cũng như tạo điều kiện cho việc chuyển đổi môi trường doanh nghiệp kỹ thuật số mới. Quốc tế chung của
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, từ đầu năm 2020 đến nay,
Các doanh nghiệp đã cung ứng 91 triệu liều vaccine cúm gia cầm cho 63 tỉnh thành phố, phục vụ việc tiêm phòng cho đàn gia cầm.
Dự kiến đến hết quý 1 năm 2020, các doanh nghiệp cung ứng thêm 61 triệu liều vaccine cúm gia cầm.
Năm 2020 là 500 triệu liều, trong đó vaccine sản xuất trong nước 200 triệu liều.
Cùng với vaccine cúm gia cầm, lượng vaccine lở mồm long móng trong kho của các doanh nghiệp.
Có thể cung ứng cho thị trường khoảng 19 triệu liều.
Hiện các doanh nghiệp đã chủ động sản xuất vaccine lở mồm long móng trong nước.
Phục vụ kịp thời công tác phòng chống dịch bệnh trên đàn gia.
sự kiến năm hai nghìn hai mươi số lượng vaccine cúng gia cầm của các doanh nghiệp đã tăng đến một triệu liều
Vaccine lở mồm long móng sản xuất và nhập khẩu khoảng là 37 triệu liều.
Như vậy, trong năm 2020, lượng vaccine cúm gia cầm và lở mồm long móng cung ứng ra thị trường là khoảng 537 triệu liều.
như vậy trong năm hai nghìn hai mươi lượng vaccine cúng gia cầm và lở mồm long móng cung ứng ra thị trường là khoảng năm trăm ba mươi bảy triệu liều